Trong trường hợp ký kết hiệp ước kiểm soát vũ khí mới, những phát triển mới nhất về vũ khí hạt nhân của Nga cần phải được tính đến.
Vâng, đây là tuyên bố của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Mỹ Mark Esper.
Theo người đứng đầu Lầu Năm Góc, nếu một hiệp ước kiểm soát vũ khí mới được ký kết.
Cần phải kể đến cả kho vũ khí hạt nhân chiến thuật của Mỹ, Nga và Trung Quốc.
Cũng như việc phát triển các vũ khí chiến lược mới nhất của Nga.
Cụ thể, các hệ thống tên lửa mới Sarmat và Vanguard của Nga.
Cần phải tuân theo hiệp ước cắt giảm và hạn chế vũ khí tấn công chiến lược START.
Ông Esper cho rằng không chỉ Mỹ và Nga.
Mà cả Trung Quốc cần tham gia ký kết một thỏa thuận mới về kiểm soát vũ khí.